Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã thông tin về việc tìm kiếm cứu hộ cứu nạn ba tàu cá Bình Định gặp nạn trên biển.
Đến nay, do ảnh hưởng của bão số 10, tại khu vực tìm kiếm hai tàu cá Bình Định và 23 ngư dân mất tích có sóng cấp 5, cấp 6 gây nhiều khó khăn cho việc quan sát tìm kiếm.
Sáng nay ngày 2 tháng 11, Sở Chỉ huy Tiền phương tìm kiếm cứu nạn đóng tại vùng 4 Hải quân thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cũng cho biết thêm.
Ba ngư dân được cứu sống của tàu BD 97469 TS và ba ngư dân tàu BD 98658 TS ở lại hỗ trợ tìm kiếm sẽ được lực lượng kiểm ngư Việt Nam đưa vào đất liền để ổn định sức khỏe và đoàn tụ với gia đình.
Lực lượng kiểm ngư sẽ tiếp tục tìm kiếm các ngư dân còn đang mất tích trên biển.